Tại thành phố Hồ Chí Minh, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố vừa phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức nhiều đợt diễn tập phương án.
Phòng chống cháy nổ, cứu nạn cứu hộ tại các công trình xây dựng trọng điểm trên địa bàn.
40 người gặp tai nạn, có 10 người bị thương, 5 xe ô tô, 30 xe máy tông liên hoàn.
Khiến lực lượng chức năng phải huy động gần 300 người đến tổ chức cứu hộ.
Đây là tình huống giả định trong buổi diễn tập phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại đường hầm sông Sài Gòn.
Ngay lập tức các lực lượng phối hợp nhịp nhàng, nhanh chóng dập tắt đám cháy.
Cứu hộ những người bị thương, đảm bảo an toàn công trình đường hầm.
Đây là một trong 10 cái tình huống được đưa vào phương án cơ sở.
Ngoài công tác phối hợp với các lực lượng bên ngoài thì.
Bản thân của lực lượng của cơ sở thì hàng tuần, hàng tháng đều có những cái phương án tập luyện.
Tại đường hầm với những tình huống giả định được đưa ra đối với những vị trí khác nhau.
Để cho lực lượng của trung tâm là quen với lại cái môi trường đường hầm cũng như các cái sự cố.
Để khi có sự cố xảy ra thì không ít lúng túng, để đảm bảo công tác xử lý một cách nhanh chóng.
Còn đây là tình huống giải cứu người mắc kẹt trong đám cháy giả định.
Xảy ra tại tầng 7 tòa nhà cao nhất Việt Nam, Landmark 81.
Công tác cứu nạn cứu hộ được triển khai khẩn trương, kết hợp với việc tòa nhà bố trí sẵn.
Hai tầng có phòng lánh nạn tạm thời cho 300 người cũng là giải pháp giúp giảm thiểu tối đa thiệt hại.
Khi có sự cố cháy xảy ra.
Vào trong cái khu vực đấy thì chúng tôi có đầy đủ, một là phần thông tin liên lạc.
Cái thứ hai nữa là phần thuốc y tế, cái thứ ba là các cái giường nằm.
Và cái thứ tư nữa là cung cấp cái không khí oxy để chúng ta để người vào đấy lánh nạn.
Các lực lượng, phương tiện của các đơn vị tham gia tổ chức thực tập và phối hợp một cách đồng bộ.
Hiệu quả, nhịp nhàng, đúng với ý đồ chiến thuật cũng như là đảm bảo về an toàn cho lực lượng và phương tiện.
Bình quân mỗi ngày tại đường hầm sông Sài Gòn có hơn 60.000 lượt ô tô và 300.000 lượt xe máy qua lại.
Và tại khu dân cư Vinhomes Central Park có hàng ngàn hộ gia đình sinh sống.
Do vậy, việc triển khai các đợt diễn tập phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ là thật sự cần thiết.
Giúp đánh giá lại năng lực chữa cháy tại chỗ và khả năng chủ động nắm bắt tình hình cơ sở.
Để có phương án xử lý hiệu quả nhất.
Khi có sự cố hỏa hoạn xảy ra. Thống kê cho thấy từ năm 2014 đến nay, tại thành phố Hồ Chí Minh xảy ra hơn 6.245 vụ cháy.
Làm chết 85 người, bị thương 238 người, thiệt hại tài sản ước tính hơn 857 tỷ đồng.